Trước nhiều vụ việc người mua nhà tố cáo khiếu nại chủ đầu tư chậm giao nhà và chậm cấp giấy chủ quyền căn hộ.
Ubnd tp Hcm vừa chỉ đạo Sở Xây dựng, Sở Tài nguyên và Môi trường rà soát.
Phân loại các trung cư trên địa bàn nhằm sớm chấn chỉnh tình trạng này.
Theo cơ quan chức năng, nguyên nhân dẫn đến việc chậm cấp sổ hồng cho cư dân là do nhiều dự án xây dựng sai phép.
Xây dựng không phép hoặc chuyển đổi công năng.
Để giải quyết vướng mắt, bảo đảm quyền và lợi ích của cư dân.
Ủy ban nhân dân tp hcm yêu cầu cơ quan liên quan phân nhóm các chung cư để từ đó có cơ sở đề xuất phương án giải quyết phù hợp.
Cụ thể như nhóm những chung cư có vi phạm về xây dựng nhưng không có thế chấp hoặc có thế chấp ngân hàng.
Nhóm chung cư xây dựng đúng phép và có thế chấp ngân hàng.
Nhóm chung cư mà chủ đầu tư chưa hoàn thành nghĩa vụ tài chính và các nhóm khác.